Nhân dịp Tết Trung Thu, Trung ương Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi Việt Nam.
Vừa phối hợp với Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi Thanh Hóa.
Tổ chức trao quà cho học sinh là trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi, học giỏi.
Của hai huyện Nông Cống và Như Xuân.
Chiếc xe đạp và 80 xuất quà, mỗi xuất quà trị giá 500 đồng.
Đã được trao cho trẻ em kém may mắn ở hai huyện Nông Cống và Như Xuân.
Qua đó động viên các em khắc phục khó khăn, vươn lên trở thành con ngoan trò giỏi.
Người có ích cho gia đình và xã hội.
Nhân dịp này, Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi huyện Nông Cống.
Cũng đã kêu gọi các tổ chức cá nhân trao nhiều phần quà ý nghĩa đối với học sinh.
Là trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi học giỏi trên địa bàn.